Trong sáng nay, Quốc hội nghe các báo cáo liên quan đến dự án luật kiến trúc, các vấn đề liên quan đến quản lý kiến trúc tại đô thị, nông thôn, khu phố cổ, điều kiện hành nghề kiến trúc đã được Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường cho ý kiến.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường, đa số ý kiến cơ bản nhất trí với các quy định yêu cầu chung quản lý kiến trúc và yêu cầu kiến trúc đối với đô thị, nông thôn, khu phố cổ.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường đề nghị ban soạn thảo làm rõ đối tượng quản lý kiến trúc để xây dựng các yêu cầu và quy chế quản lý cho phù hợp, tránh chồng chéo, bỏ sót đối với từng đối tượng, đô thị, nông thôn, khu phố cổ.
Đối với quy chế quản lý kiến trúc, đa số ý kiến cho rằng dự thảo luật cần có quy định những nội dung chung nhất mang tính nguyên tắc.
Đối với từng vùng miền có điều kiện tự nhiên, kinh tế, văn hóa xã hội khác nhau thì cần có những quy định chi tiết khác nhau sao cho phù hợp nhất.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị không quy định về quy chế quản lý kiến trúc mà cần luật hóa nội dung quy chế này, tránh tùy tiện khi xây dựng và áp dụng tại các địa phương.